Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong thời điểm chiều tối đến tối. Nhiệt độ tại cả hai khu vực phổ biến dao động từ 30 đến 32 độ. Trên biển, dưới tác động của rãnh thấp xích đạo có trục khoảng từ 8 đến 10 độ Vĩ Bắc.
Trong ngày và đêm nay, khu vực Nam Biển Đông, vùng biển từ Cà Mau cho tới Kiên Giang và Vịnh Thái Lan tiếp tục có thời tiết xấu.
Mưa rào và dông vẫn diễn ra ở mức độ rải rác khiến tầm nhìn giảm thấp.
Trong cơn dông có thể xuất hiện cả các hiện tượng thời tiết cực đoan gây nguy hiểm, vì thế các tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.